Do nhu cầu sử dụng rau an toàn của người dân ngày càng tăng cao, nhận thức được điều này, một người nông dân ở xã Ngô Quyền, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã mạnh dạn đầu tư hàng trăm triệu đồng để xây dựng nhà màng, nhà lưới để trồng rau an toàn bằng phương thức thủy canh. Bước đầu đã mang lại hiệu quả tích cực.
Năm 2019, anh Hậu đầu tư trên 600 triệu đồng để xây dựng 600 m2 nhà lưới để trồng thử nghiệm. Sau hơn 4 tháng, anh đã thu hoạch hai lứa rau xà lách, rau cải với sản lượng khoảng 3,5 tấn, cung cấp chủ yếu cho hệ thống siêu thị Vinmart và chuỗi cửa hàng tiện ích tại Hà Nội với giá bán từ 30 đến 35 nghìn đồng một kg.
Trước đây mình làm ở bên Đài Loan mình có biết là khi cái rau ở dưới đất, nếu trồng ở dưới đất, nắng xuống nó sẽ ấm đất, mà cái rau này nó chỉ ấm đất cái nào nó.
Sẽ chết rễ, nó sẽ đen rễ lại. Đen rễ lại vậy là cây rau đã chết rồi, đúng không? Thế mà khi mình làm thế này, kể cả nhiệt độ có lên tới 40 độ đi một chăng nữa, nhưng mà nước nó lạnh, nó không thể chết rễ được. Rễ vẫn cứ hút nước lên lá thì không bao giờ cây rau vẫn phát triển bình thường. Ví dụ như nó chết rễ rồi thì nắng ở trên xuống thì đương nhiên nó phải cháy cháy lá, chết.
Thì mình có tìm hiểu hầu như cái này mình tìm hiểu từ đầu cho đến cuối.
Thì mình cảm nhận được và mình.
Đi rất là nhiều nơi, vào có những cái nhà màng lên tới 40, 42 độ, nhưng mà nước nó lạnh, vẫn sống bình thường.
Để có nguồn nước sạch tưới rau, anh Hậu phải đào một giếng khơi qua nhiều công đoạn lọc, được bơm về bể chứa rồi pha trộn chất dinh dưỡng theo tỷ lệ phù hợp với từng loại rau, không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật hay phân bón hóa học nào. Mô hình sản xuất của gia đình anh được nhiều người đến học tập và làm theo.
Hết là tôi thấy là có những cái nổi trội.
Một là giảm được cái công lao động chăm sóc, cái thứ hai nữa là giảm được cái không dùng về phân bón và thuốc trừ sâu. Thế mà giá thành thì là rất cao.
ngoài đem lại nguồn thu nhập ổn định các sản phẩm làm ra đều bảo đảm chất lượng an toàn cho người tiêu dùng và góp phần bảo vệ môi trường đây thực sự là mô hình mang lại hiệu quả kinh tế cần được nhất rộng trên địa bàn